Hàng chục chiến sĩ công an đã bất ngờ ập vào một cơ sở spa trên đường Hà Bổng.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để trấn áp Thái Quốc Đế.
Thời điểm này đối tượng tinh vi tẩu tán ma túy, tuy nhiên đã bị khống chế, phát hiện.
Trên ví cầm tay của Đế có 16 viên hồng phiến, 5 gam ketamin và thuốc lắc.
Mở rộng phạm vi khám xét.
Khắp spa, công an phát hiện thêm hai gói ma túy dạng hàng đá và ketamin.
Đế khai nhận toàn bộ số ma túy này mua về để sử dụng.
Khi nào khách có yêu cầu sẽ bán để kiếm thêm thu nhập.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hình sự đối với Thái Quốc Đế.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh trong khi tuần tra.
Tại phía bắc của thành phố Nha Trang đã phát hiện và khống chế hai đối tượng tàng trữ ma túy.
Thu giữ bình xịt hơi cay và đoạn phá khóa xe máy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Ngọc Báu và Trần Đăng Quang cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Khoảng 17 h ngày 14 tháng 3, Báu điều khiển xe máy chở Quang đi mua ma túy.
Khi đến đoạn ngã ba đường 2 tháng 4, Nguyễn Khuyến thì bị tổ tuần tra của lực lượng cảnh sát 113.
Phát hiện khống chế, thu giữ một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng, một bình xịt hơi cay.
Một bộ đoạn phá khóa xe máy cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý.
Còn ngay bây giờ chương trình sẽ tiếp tục với mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Vi Anh. Thưa quý vị, Việt Nam đang ở giai đoạn 2 của việc phòng chống dịch bệnh COVID-19. Những
Giải pháp mà chính phủ đã đưa ra là mạnh mẽ và quyết liệt. Tuy nhiên thì nhiều ý kiến cho rằng là việc trông chờ vào ý thức khai báo trung thực của khách nhập cảnh cũng như là của người dân thì chưa mang lại hiệu quả cao. Nội dung được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Duy Cường, Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Bạch Mai, để phát hiện dấu hiệu người bệnh COVID-19.
Hiện nay chỉ trông chờ vào khai báo của hành khách và do thân nhiệt.
Nhưng cả hai vấn đề này thì lại đều có lỗ hổng.
Một số trường hợp chỉ nghĩ cho bản thân, khai báo dịch tễ không trung thực, như trường hợp của bệnh nhân số 17.
Lỗ hổng thứ hai là cặp nhiệt độ dễ bị bỏ sót ca bệnh.
Theo nghiên cứu của Trung Quốc với hơn 70.000 bệnh nhân, trong đó 50% không có sốt khi nhập viện.
Lỗ hổng thứ ba là xét nghiệm ngay trong giai đoạn ủ bệnh sẽ cho kết quả âm tính.
Chính vì vậy, theo ông Cường, thời gian tới phải có biện pháp răn đe.
Xử lý nghiêm những trường hợp khai báo không trung thực thì mới không bỏ lọt bệnh nhân tiếp theo.
Vâng, chỉ trong một thời gian ngắn xuất hiện thì dịch bệnh COVID-19 đã tàn phá dữ dội.
Nhiều lĩnh vực giao thông vận tải trọng điểm, trong đó ngành hàng không.
Có lẽ là lĩnh vực mà chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Thông tin đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Cục Hàng không Việt Nam đã đưa ra con số dự báo thiệt hại của các hãng hàng không.
Là rơi vào khoảng 25.000 tỷ đồng.
Việc cắt giảm hoặc dừng khai thác các chuyến bay không chỉ ảnh hưởng đến các hãng hàng không.
Mà gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động kinh doanh của nhiều cơ quan.
Và đơn vị khác trong lĩnh vực hàng không.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng là các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì cũng cần phải có sự nghiên cứu tính toán thiệt hại của các doanh nghiệp vận tải.
Để có giải pháp hỗ trợ để các hãng có thêm thời gian và nguồn lực.
Vực lại hoạt động sau đại dịch.
Việc giá thịt lợn tăng cao liên tục trong thời gian dài đã đe dọa đến mục tiêu kiểm soát lạm phát.
Và khiến cho đời sống của người dân càng thêm chật vật.
Trước thực trạng này, Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành phải có giải pháp quyết liệt hơn.
Để có thể bình ổn được thị trường.
Nội dung trên báo Tuổi Trẻ.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Thì tới đây sẽ yêu cầu dứt khoát 17 tập đoàn.
Doanh nghiệp lớn phải hạ giá thịt lợn xuống mức hợp lý.
Lý do là nếu doanh nghiệp chăn nuôi bán giá 75.000 đồng một kg thì đã có lãi rất cao.
Khi giá thành sản phẩm trong tình hình dịch bệnh chỉ xoay quanh 40.000 đồng một kg thịt lợn hơi.
Chính phủ, ban điều hành giá cũng yêu cầu các bộ ngành liên quan cần phải kiểm tra.
Kiểm soát doanh nghiệp trong việc chấp hành pháp luật về độc quyền, cạnh tranh.
Xử lý nghiêm nếu có hiện tượng lợi dụng dịch bệnh để găm hàng.
Thao túng giá và làm rõ trách nhiệm của việc tăng giá.
Từ ngày 1 tháng 4, các đơn vị quản lý xe công nghệ không được trực tiếp điều hành phương tiện.
Lái xe hoặc quyết định giá cước vận tải.
Với quy định này thì hàng vạn lái xe công nghệ trên cả nước có thể sẽ gặp nhiều khó khăn.
Về thủ tục chuyển đổi hình thức kinh doanh.
Theo đó, các đơn vị quản lý xe công nghệ chỉ được phép lựa chọn một trong hai hình thức.
Cung cấp phần mềm ứng dụng hoặc trở thành đơn vị vận tải chuyên biệt.
Ngoài ra, tất cả xe kinh doanh vận tải hành khách dưới 9 chỗ đều phải gắn hộp đèn taxi trên nóc.
Hoặc phải dán chữ xe taxi bằng vật liệu phản quang trên kính trước và kính sau của xe.
Dù khó khăn, nhưng quy định mới này được kỳ vọng là sẽ góp phần chuyển đổi các công ty gọi xe công nghệ.
Trở về đúng mục đích cung cấp nền tảng ứng dụng.
Còn khách hàng được bảo hiểm tài sản và tính mạng khi sử dụng taxi chuyên biệt.
Trong phần tiếp theo, biển báo giao thông gây khó cho người tham gia giao thông.
Cảnh sát khu vực, những người chiến sĩ thầm lặng xứng đáng là lực lượng chiến lược.
Nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Chương trình tiếp tục với phần tin tức giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng các xe chở vật liệu xây dựng không che chắn cẩn thận theo đúng quy định đã.
Gây mất an toàn giao thông, gây ô nhiễm môi trường.
Khi đang di chuyển với tốc độ gần 90 km một giờ, bỗng nhiên vật thể bay là hai tấm thạch cao của xe đầu kéo phía trước.
Bất ngờ bay xuống đường. Nếu tài xế không xử lý kịp thời, tai nạn chắc chắn sẽ xảy ra.
Vâng thưa quý vị, những tình huống như trên là hết sức nguy hiểm, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Lực lượng chức năng cần có những giải pháp.
Quyết liệt để hạn chế tình trạng rơi vật liệu, đảm bảo an toàn giao thông trên những tuyến đường cao tốc.
Thưa quý vị, tình trạng biển báo đặt vị trí không hợp lý hay là bị che khuất tầm nhìn thì đang diễn ra phổ biến.
Ở trên nhiều tuyến phố của Hà Nội, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Và việc khuất tầm nhìn dễ gây mất an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên.
Đây là biển báo cấm ô tô được đặt gần khách sạn Nikko Hà Nội và được quyền lưu thông không ai khác ngoài xe buýt.
Với các phương tiện đã quen và biết được vị trí biển báo này thì sẽ lựa chọn phố Nguyễn Kiển.
Và nếu ai ít di chuyển tại khu vực này, đặc biệt là xe ngoại tỉnh, thì rất dễ bị xử phạt nếu cứ đi theo xe buýt như thế này.
Nói thật ra, báo chí nêu nhiều rồi, dư luận xã hội cũng nêu nhiều rồi, tại các hội nghị hội thảo cũng nêu nhiều rồi.
Nhưng không khắc phục được.
Bởi vì sao?
Bởi vì rằng là cái đơn vị quản.
Đầu tư xây dựng nó là một đơn vị riêng, đơn vị quản lý nó là riêng. Đấy.
Thế cho nên là rất khó ở chỗ nào.
Không chỉ đặt vị trí không hợp lý mà tình trạng biển báo giao thông bị tán cây che khuất.
Như nút giao Lê Đức Thọ, Trần Hữu Dực.
Đây là biển báo gì?
Như đang thách đố người tham gia giao thông.
Và cách đấy chưa đầy 10 mét, biển báo cấm này cũng được ẩn mình dưới các tán cây.
Theo các chuyên gia giao thông, quá trình lắp đặt chưa chú trọng đến việc quan sát những tác động của không gian xung quanh.
Không đảm bảo hiệu quả trong công tác điều tiết, quản lý trật tự an toàn giao thông. Nên chăng là xem xét kỹ hơn cái vị trí đặt biển báo, nhất là với những cái tuyến đường mà có mặt cắt lớn. Đồng thời biết quan tâm đến người dân và có trách nhiệm thì cũng nên xem xét một cách thấu đáo và có ý kiến đến đơn vị chức năng quản lý cây xanh để cắt nhánh, tỉa cành.
Những cái phần mà che lấp biển báo giao thông.
Thì tôi nghĩ như thế là cách làm mà phù hợp với lòng dân.
Biển báo bị che khuất đã gây ra những tình huống dở khóc dở cười.
Với đặc điểm đang mùa xuân, cây cối phát triển.
Thì việc bị khuất tầm nhìn này còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Hôm qua tại nhà kho của bà Nguyễn Thị Trinh ở khu phố Lộc An, phường Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Cho ông Nguyễn Văn Thi trú tại cùng địa phương để.

cho ông nguyễn thị trinh ở khu phố lộc an phường lộc hưng thị xã trảng bàng tỉnh tây ninh
Cho mỗi người dân.
Và trong chuyên mục Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ kể về những chiến sĩ cảnh sát khu vực phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Họ cùng với lực lượng cảnh sát khu vực cả nước đang chung tay góp sức của mình vào công cuộc đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Những ngày này, Hà Nội là một trong những điểm nóng của cả nước.
Ngay khi Hà Nội có trường hợp đầu tiên dương tính với COVID-19, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai đã nhanh chóng khoanh vùng 40 trường hợp cho cách ly tại chỗ vì tiếp xúc người nhiễm COVID-19.
Đến thời điểm hiện tại, chưa có trường hợp nào dương tính, trong đó 20 người đã hết thời hạn cách ly.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát khu vực ở đây đã liên tục xuống địa bàn nắm tình hình.
Đến từng nhà, gặp từng người dân, động viên thăm hỏi, tuyên truyền những thông tin về dịch bệnh, cách phòng tránh.
Những hình ảnh giản dị đầy nhiệt tình trách nhiệm đó đã khiến người dân ở đây yên tâm phần nào để sinh sống và làm việc.
Các anh công an phường ấy thì nói chung là cũng nhiệt tình.
Và cũng thỉnh thoảng coi như là cũng đi.
Nhắc nhở coi như là cư dân ở trong khu phố là về an toàn rồi về vệ sinh, rồi ví dụ xảy ra dịch thì là anh cũng nhắc nhở là mọi người là phải đeo khẩu trang.
Và nhất là nhà mình đây cho thuê trọ nữa thì là cũng phải nhắc nhở là các cháu.
Thế rồi ví dụ như là kiểm tra xem là các cháu có ở cái vùng dịch về hay không.
Nói chung là không vấn đề gì và nói chung là tốt.
Cũng như bao cảnh sát khu vực khác thôi, thì thường xuyên là phải nắm bắt địa bàn.
Và địa bàn tôi thì có cái đặc điểm là các hộ cho thuê trọ nhiều.
Và nhất là cái đợt dịch này rất là phức tạp.
Đi từng các hộ dân, đặc biệt là các hộ cho thuê.
Đấy là tuyên truyền về phòng cách phòng ngừa dịch bệnh.
Như đeo khẩu trang rồi là sắm sửa các cái dung dịch rửa tay.
Từ năm 2019 đến nay, phường Hoàng Văn Thụ đã giải quyết 24 vụ việc phạm pháp hình sự.
Bắt 56 đối tượng, chủ yếu là trộm cắp tài sản, cướp giật, gây rối an ninh trật tự.
Ít ai biết rằng, đóng góp vào kết quả này đến từ việc lực lượng cảnh sát khu vực phối hợp và được giúp đỡ từ nhân dân.
Hiện nay, phường Hoàng Văn Thụ được đánh giá là địa bàn đảm bảo an ninh trật tự tương đối ổn định của quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn phường đã được kéo giảm.
Tình hình tệ nạn xã hội cũng như là các hành vi phạm khác cũng đã được giảm rất là rõ rệt.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã nắm chắc tình hình địa bàn, nắm chắc tình hình di biến động của các nhân hộ khẩu, đặc biệt là người nước ngoài.
Phối hợp cùng với các lực lượng, các ban ngành đoàn thể tuyên truyền đến người dân về công tác phòng chống dịch bệnh trong thời điểm này.
Đấy.
Còn ngoài ra thì lực lượng cảnh sát khu vực tăng cường lực lượng, tăng cường công tác giải quyết dứt điểm những cái điểm phức tạp như khu vực Hồ Đền Lừ hay là khu vực đường 2,5 và chợ đầu mối phía Nam.
Không chỉ đơn thuần là những người nắm địa bàn, thực tế, lực lượng cảnh sát khu vực Hà Nội nói riêng và cảnh sát khu vực cả nước nói chung là nhân tố quan trọng của lực lượng công an nhân dân trong việc giải quyết đảm bảo an ninh trật tự từ cơ sở.
Cuộc chiến chống Covid-19 đang bước vào giai đoạn căng thẳng.
Trên những con phố, những ngõ nhỏ hàng ngày, người ta vẫn thấy những chiến sĩ cảnh sát khu vực âm thầm làm nhiệm vụ vì bình yên cuộc sống.
Những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát khu vực đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.